Bất chấp lệnh cấm tụ tập giai đoạn dịch bệnh, các cuộc biểu tình lấy cảm hứng từ cái chết của người đàn ông da màu tại Mỹ đã diễn ra tại nhiều thành phố lớn trên thế giới.
Thông điệp mà những người biểu tình muốn đưa ra đó là kêu gọi công lý cho những người da màu đã thiệt mạng.
Cuộc tuần hành trong ôn hòa diễn ra ở nhiều nơi trên thế giới như Australia, Nhật Bản, Hàn Quốc, Anh, Brazil và New Zealand.
Thông điệp mà những người biểu tình muốn đưa ra đó là kêu gọi công lý cho người da màu, chấm dứt phân biệt chủng tộc.
Các quan chức ở nhiều nước đã kêu gọi người dân không tham gia tụ tập đông người trong giai đoạn dịch bệnh để tránh nguy cơ lây nhiễm COVID-19 trong cộng đồng.
Trong khi lực lượng cảnh sát ở các địa phương đã được huy động để ngăn chặn các hành động vượt quá giới hạn hay các hành vi bạo động.